Từ ngày 25 tháng 12, quy định về cán bộ công chức cấp xã và người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã.
Ở thôn, tổ dân phố được thực hiện theo thông tư số 132019 của Bộ Nội vụ mới ban hành.
Theo đó, công chức cấp xã phải có đủ các tiêu chuẩn chung quy định tại điều 3.
Nghị định số 112 của Chính phủ về công chức xã, phường, thị trấn.
Cụ thể, đủ 18 tuổi trở lên, tốt nghiệp trung học phổ thông.
Về trình độ chuyên môn nghiệp vụ, tốt nghiệp đại học trở lên của ngành đào tạo phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ của từng chức danh công chức cấp xã.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quy định cụ thể tiêu chuẩn về trình độ chuyên môn nghiệp vụ từ trung cấp trở lên.
Đối với công chức làm việc tại các xã miền núi, vùng cao, biên giới, hải đảo, xã đảo, vùng sâu, vùng xa, vùng dân tộc thiểu số.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Đối với điều kiện tiêu chuẩn tuyển dụng công chức cấp xã trong trường hợp đặc biệt, thông tư nêu rõ.
Cán bộ cấp xã giữ chức vụ quy định tại khoản 1 điều 3 Nghị định số 92/2009 NDCP.
Khi thôi đảm nhiệm chức vụ cán bộ cấp xã thì được xem xét tiếp nhận vào công chức cấp xã không qua thi tuyển nếu đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn theo quy định.